Đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch Covid-19 là nhiệm vụ được đặt lên hàng đầu của lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đòi hỏi trách nhiệm cao hơn đối với những chiến sĩ công an trực tiếp quản lý địa bàn.
Thời gian qua, nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ công an đã vượt qua khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đại úy Trần Thành Được, cảnh sát khu vực phường Tân Hưng Thuận, quận 12 là một trong số đó.
Từ khi được giao nhiệm vụ cảnh sát khu vực khu phố 7 phường Tân Hưng Thuận.
Đồng chí Được luôn xông xáo nhiệt tình trong quản lý bám sát địa bàn, đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Quan tâm tận tình hướng dẫn người dân làm các thủ tục hồ sơ giấy tờ, hỗ trợ giúp đỡ người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Trong thời gian cao điểm dịch bệnh diễn biến phức tạp, Đại úy Trần Thành Được luôn có mặt tại địa bàn.
Để kịp thời xử lý những vụ việc về an ninh trật tự và hỗ trợ cho người dân ở những khu vực cách ly.
Và chính đồng chí Được cũng bị nhiễm Covid-19 trong lúc làm nhiệm vụ, phải đi điều trị. Sau thời gian vừa khỏi bệnh, đồng chí lập.
Xin được đi làm cùng đồng đội của mình, tiếp tục với cuộc chiến phòng chống dịch bệnh và đảm bảo an ninh trật tự.
Từng đồng chí trong cấp ủy ban chỉ huy, từng cán bộ chiến sĩ đã rất là nỗ lực thực hiện.
Nỗ lực cả về chuyên môn, nỗ lực cả về tinh thần để hoàn thành nhiệm vụ.
Nổi lên trong số đó là đồng chí Đại úy Trần Thành Được, cảnh sát khu vực khu 7 của phường Tân Thuận. Đồng chí đây.
Đồng chí trước đây từng là một chiến sĩ cảnh sát hình sự, nhưng khi mà được điều về làm cảnh sát khu vực.
Đồng chí rất nỗ lực học hỏi, rèn luyện cả về kỹ năng, đức tính, trình độ để tiếp xúc với công việc cảnh sát khu vực.
Chúng tôi tự hào khi có những đồng chí như đồng chí Được, có những cán bộ chiến sĩ, có những khu vực như đồng chí Được, cảnh sát khu vực như đồng chí Được.
Trên địa bàn tập trung đông dân cư, trong đó có nhiều hoàn cảnh gặp khó khăn.
Thời điểm dịch bệnh, đồng chí Được đã đứng ra vận động 2,5 tấn gạo, nhiều tấn rau củ, hàng trăm thùng mì gói.
Cùng nhiều nhu yếu phẩm khác hỗ trợ cho người dân, vận động nhiều chủ nhà trọ giảm tiền phòng cho người thuê trọ.
Chính nhờ sự quan tâm chia sẻ tận tình của đồng chí Được cùng tổ dân phố.
Nên người dân khu phố 7, phường Tân Hưng Thuận rất an tâm và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Trong công việc rất là nhiệt tình và gần gũi với tất cả mọi người trong khu phố.
Nhất là với nhân dân. Khi đồng chí được bắt đầu từ ngày về làm khu vực ở khu phố đến nay.
Tình hình an ninh trật tự thì rất là đảm bảo và về tất cả các cái mặt khác trong khu phố nó cũng ổn định hơn so với trước và được nhân dân tin tưởng hơn. Chú được làm tốt nhiệm vụ lắm, là vẫn lo cho dân. Khi nào cần cái gì thì chú hay đến để mà chăm sóc với họ, hỏi han. Dân cần đâu là chú giúp.
Thời điểm này, đồng chí Được không chỉ thực hiện các công việc của mình trên địa bàn khu phố đảm trách.
Còn cùng các đồng chí công an phường luân phiên nhau thực hiện làm căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Và hướng dẫn người dân trong dự án dữ liệu quốc gia về dân cư. Tôi cũng tự nhủ với bản thân mình thì phải an tâm công tác và thực hiện thật tốt cái nhiệm vụ mà được ban chỉ huy phân công. Thì đồng thời bên cạnh cái việc mà cái ý chí của bản thân thì cũng được cái sự hỗ trợ từ ban chỉ huy công an phường và các đồng chí đồng đội ở đơn vị, dù ở bất cứ vai trò nhiệm vụ nào thì mình cũng thực hiện.
Từ sự phấn đấu nhiệt huyết trong công tác, tháng 8 vừa rồi, Đại úy Trần Thành Được đã được Giám đốc Công an tp Hcm tặng giấy khen.
Về thành tích xuất sắc trong triển khai thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Đồng chí Được, người cảnh sát khu vực hết mình với công việc, tận tụy với nhân dân.
Phần làm đẹp hơn hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân vì nhân dân phục vụ.